Bị cáo Trương Mỹ Lan trở thành người có quyền quyết định cao nhất tại SCB, đủ dấu hiệu về mặt chủ thể có chức vụ quyền hạn của tội tham ô tài sản.
Hội đồng xét xử khẳng định lời bào chữa cho rằng bị cáo Lan không có vai trò gì tại SCB là không có căn cứ, không được tòa chấp nhận.
Hội đồng xét xử nhận định có đủ cơ sở xác định các bị cáo phạm vào các tội danh như cáo trạng truy tố.
Hậu quả do bị cáo Lan và đồng phạm gây ra là đặc biệt nghiêm trọng, gây thiệt hại đặc biệt lớn với SCB.
Đẩy nhà băng vào tình trạng mất thanh khoản, gây hoang mang cho khách hàng, người dân.
Hành vi của 86 bị cáo mang tính có tổ chức, trong đó Trương Mỹ Lan là chủ mưu cầm đầu, chỉ đạo hành vi phạm tội.
Ngoài mức án trên, tòa buộc bị cáo Trương Mỹ Lan phải bồi hoàn cho SCB dư nợ của 1.243 khoản vay còn lại tính đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, khởi tố vụ án, tương đương số tiền.

Tòa quyết định tiếp tục kê biên tạm giữ đối với các bất động sản, cổ phần, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, sổ tiết kiệm, các tài sản khác của công ty thuộc Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đứng tên sở hữu hoặc giao cho các cá nhân đứng tên hộ của các bị cáo, những người liên quan khác để đảm bảo thi hành án nghĩa vụ tương ứng.
Bên cạnh đó, tòa tuyên tiếp tục kê biên hàng loạt tài sản có liên quan tới vụ án cũng như kiến nghị làm rõ nhiều nội dung khác.
Ngày 26 tháng 4, từ trại tạm giam, bà Trương Mỹ Lan đã làm đơn kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm.
Thưa quý vị, thời gian qua, nhiều người đu trend ra khơi tìm kho báu của bà Trương Mỹ Lan đã cắt ghép, chế những bức ảnh mang tính chất hài hước rồi đăng tải trên mạng xã hội.
Lên tiếng về việc này, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết, tuy chưa có ý định lợi dụng hay lừa đảo, nhưng đây là hành vi thông tin sai sự thật.
Tại họp báo thường kỳ Bộ Thông tin và Truyền thông chiều 13 tháng 5, ông Lê Quang Tự Do, Cục trưởng Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử đã trả lời về việc xử lý hiện tượng người dùng mạng xã hội đu trend hay cắt ghép hình ảnh tìm kho báu của bà Trương Mỹ Lan.
Theo đó, Cục trưởng Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử cho biết đã nắm bắt thông tin qua kiểm tra và nhận thấy hiện tượng người dùng mạng xã hội đã cắt ghép phát ngôn của bà Trương Mỹ Lan tại phiên tòa gần đây.
Ông Lê Quang Tự Do khẳng định bà Trương Mỹ Lan không hề phát ngôn như vậy.
Ông Lê Quang Tự Do cho hay, hiện tượng này hay trend, xu hướng này chỉ tồn tại trong thời gian ngắn, chưa đầy một tuần, từ 13 đến 14 tháng 4 năm 2020.
Và những người gọi là đu trend dùng những ảnh, clip cắt ghép liên quan nội dung này chỉ mang tính chất hài hước vui vẻ, chưa phải nội dung lừa đảo hay có ý đồ xấu.
Tuy nhiên, đây là hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Ông Lê Quang Tự Do cũng cho biết, cục đã phối hợp với các cơ.
Quan chức năng tìm nguồn gốc của trend này nhưng không truy tìm được vì đã lan rộng trên mạng xã hội, thậm chí rất nhiều người nổi tiếng cũng đu trend này.
Về việc xử lý, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử đã tạm gỡ một vài tài khoản có lượng người dùng theo dõi lớn chứ không thể gỡ triệt để.
Cùng với đó, Cục đã nhanh chóng thông tin đến báo chí để người dùng mạng xã hội biết không nên đưa những thông tin sai sự thật như vậy dù mục đích chỉ là hài hước.
Trước đó, khoảng giữa tháng 4 năm 2024, sau khi tòa tuyên án sơ thẩm bà Trương Mỹ Lan và 85 bị cáo khác trên một số mạng xã hội Facebook, TikTok xuất hiện trend xu hướng ra khơi truy tìm kho báu 673.000 tỷ đồng của bà Trương Mỹ Lan.
Trend đi tìm kho báu 673.000 tỷ của bà Trương Mỹ Lan được cho là xuất hiện từ một nội dung trên mạng xã hội.
Khi được tòa hỏi giấu 673.000 tỷ đồng ở đâu, bị cáo Trương Mỹ Lan trả lời.
Các ngươi muốn của cải của ta ư, ta giấu ngoài biển khơi ấy, người muốn thì ra đó mà tìm.
Hàng ngàn tài khoản trên mạng xã hội đã đăng lại bài viết kèm hình ảnh, video cắt ghép với nội dung rủ nhau đi tìm kho báu.
Các bài đăng lấy cảm hứng từ nội dung bộ truyện anime và manga nổi tiếng có tên One Piece.
Trong One Piece, nhân vật Gol D. Roger là người tìm ra kho báu vĩ đại nhất thế giới.
Và từ đó mọi hải tặc đều ra khơi tìm kiếm kho báu ấy để trở thành vua hải tặc mới.
Trên mạng xã hội.
Một số người nổi tiếng cũng theo trend đi tìm kho báu hoặc cố tình hiểu là bà Trương Mỹ Lan có khai giấu tài sản ngoài biển.
Khiến không ít người bình luận với nội dung tiêu cực.
Liệu những góc khuất nào sẽ tiếp tục được phơi bày trong giai đoạn 2 của vụ án rúng động này?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật gửi tới quý vị và các bạn.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm. Kính chào.